Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh cho biết vừa triệt xóa một băng nhóm bắt giữ 7 đối tượng gây ra hàng loạt các vụ cướp trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp 7 đối tượng gồm Lý Thanh Quốc, Liễu Bình Hà, Lê Đức Mạnh, Nguyễn Văn Quang, Phạm Nguyễn Anh Huy, Trác Minh Thuận và Trần Quốc Khánh cùng chú Tây Ninh.
Tăng vật thu giữ là ba xe mô tô, hai mã tấu, một cây chĩa, một cây đao, năm điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai đã thực hiện chót lọt 6 vụ cướp tài sản trên địa bàn các huyện Châu Thành, Gò Dầu, Dương Minh Châu.
Cầm đầu nhóm là Nguyễn Liễu Bình Hà và Nguyễn Văn Quang.
Các đối tượng thường sử dụng xe phân khối lớn, dùng khẩu trang che biển số và di chuyển trên các tuyến đường vắng, dùng hung khí khống chế cướp tài sản của người đi đường.